Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Giang phát hiện một băng nhóm núp bóng doanh nghiệp hoạt động phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Bằng hình thức bảo kê thu tiền của tiểu thương kinh doanh và lái xe ô tô tại khu vực chợ Mía, gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Việc các đối tượng cưỡng đoạt tài sản diễn ra trong một thời gian dài.
Tuy nhiên, do tâm lý của người dân về việc ngại trình báo, ngại tiếp xúc với cơ quan pháp luật.
Và đặc biệt là sợ các đối tượng trả thù.
Nên đến tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang mới nhận được nhiều đơn tố giác của quần chúng nhân dân.
Về hành vi vi phạm pháp luật của một số đối tượng thuộc ban quản lý chợ mía.
Ngay sau đó, công ty này đã thành lập ban quản lý chợ và giao cho Nguyễn Văn Nhận, sinh năm 1980, trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang làm trưởng ban.
cũng từ đó nguyễn văn nhận lấy danh nghĩa ban quản lý chợ lập ra tay chân để cững đoạt tiền của tiểu thương lái xe vận chuyển hàng hóa